Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày 26 tháng 8, UBND tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị.
Gặp mặt biểu dương khen thưởng lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Có thành tích trong sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Tính đến tháng 8 năm 2020, lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 3.100 đồng chí.
Trải qua các thời kỳ, lực lượng công an xã của tỉnh Đắk Lắk.
Đã từng bước được sắp xếp, kiện toàn nhằm phục vụ có hiệu quả.
Yêu cầu nhiệm vụ chính trị trong từng giai đoạn lịch sử.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an đã tặng bằng khen cho 4 cá nhân.
Chủ tình Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk tặng bằng khen cho 15 cá nhân.
Và Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk tặng giấy khen cho 75 cá nhân công an xã bán chuyên trách.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.